Nga đã kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ thể hiện sự kiềm chế sau các cuộc tấn công nhằm vào khu vực người Kurd ở Syria và Iraq và không nên khiến căng thẳng leo thang.
Lời kêu gọi này được ông Alexander Lavrentiev, đặc phái viên của Tổng thống Nga về Syria, đưa ra khi bắt đầu vòng đàm phán thứ 19 về vấn đề Syria ở Astana, thủ đô của Kazakhstan.
Theo ông Lavrentiev, Nga sẽ tiếp tục làm việc về vấn đề này với tất cả các bên liên quan và nỗ lực tìm một giải pháp hòa bình cho vấn đề người quốc.
Quan chức này cũng lưu ý rằng Thổ Nhĩ Kỳ đã không thông báo trước cho Nga về chiến dịch không kích ở Syria và Iraq.
Moscow có kế hoạch thảo luận vấn đề này tại cuộc họp với Syria ở Astana. Trước đó vào ngày 20 tháng 11, Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố khởi động chiến dịch không kích Closot nhằm vào lực lượng người quốc ở miền Bắc Syria và Iraq.
Lý do cho hoạt động này của Thổ Nhĩ Kỳ là vụ tấn công khủng bố ở Istanbul vào ngày 13 tháng 11 khiến 6 người thiệt mạng, hơn 80 người bị thương.
Ngay sau tuyên bố này, nhiều máy bay đã xuất phát từ các căn cứ hướng đến các mục tiêu ở miền Bắc Iraq và Syria.
Số liệu từ một cơ quan giám sát cho biết chiến dịch không kích đã khiến 12.